Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Israel, Đại sứ quán Israel phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức chuỗi chương trình nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước nói chung và giữa thành phố Hà Nội với đất nước Israel nói riêng.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Israel tại Việt Nam Nadav Eshcar chia sẻ.
Chúng tôi kỷ niệm tình hữu nghị lớn lao với nhân dân Việt Nam thông qua việc trưng bày những công nghệ độc đáo và tối tân của chúng tôi tại trung tâm thủ đô Hà Nội, vì chúng biểu trưng cho mối liên kết bền chặt nhất giữa hai dân tộc.
Đó là sự đổi mới, sáng tạo và tầm nhìn, sự hợp tác trong lĩnh vực giáo dục, công nghệ cao, nông nghiệp và khoa học. Tôi tin tưởng vào tiềm năng to lớn trong mối quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Cùng với nhau.
Không có gì là chúng ta không thể đạt được.
Các hoạt động chính kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Israel 1993-2018 là sự kiện triển lãm công nghệ nước và nông nghiệp đến từ tương lai của Israel và chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Các hoạt động nhằm trình diễn những công nghệ hiện đại nhất trong lĩnh vực nước và nông nghiệp của Israel, đồng thời giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc của Israel và Việt Nam đến với bạn bè quốc tế và công chúng.